Đối với đồng bào dân tộc Gia Rai, nghi lễ mừng nhà rông mới được coi là lễ hội lớn nhất trong các nghi lễ.
Lễ hội này được tiến hành ở nhà rông của làng, nơi cộng đồng dân tộc Gia Rai sinh hoạt văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao, hội họp.
Và là địa điểm để phổ biến các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tiến bộ kỹ thuật trong sản xuất đến bà con nhân dân.
Nghi lễ mừng nhà rông mới là dịp để toàn thể đồng bào Gia Rai thực hiện lời hứa và trả ơn thần linh về những giúp đỡ của các thần linh đối với cộng đồng dân làng.
Nghi lễ gồm cúng dưới chân cầu thang để xua đuổi thần xấu, thần không tốt.
Sau khi cúng dưới nhà xong, thầy cúng và các già làng lên trên nhà rông bàn bạc các công việc tiếp theo. Bà con trong buôn tiếp tục các nghi lễ cúng trong nhà.
Kết thúc lễ cúng, cả làng vui vẻ uống rượu cần và chúc mừng chủ nhà.
sau đó bà con sẽ di chuyển về nhà rông
Di chuyển xuống sân, cùng nhảy múa, vui chiêng cùng vòng xoang, chung niềm vui cùng nhau mừng nhà mới.